Kiev và Moscow sẽ không thể thống nhất tất cả các quan điểm ngay một lúc, nhưng cần tháo gỡ những điểm bất đồng.
Nhà lãnh đạo Ukraine khẳng định việc tiến hành các cuộc đàm phán với Nga là lựa chọn duy nhất đối với đất nước ông.
Mặc dù triển vọng tiến hành các cuộc đàm phán giờ là một thách thức.
Theo ông Zelensky, có khả năng ông và Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ không có cuộc gặp riêng.
Tổng thống Zelensky cho rằng các nỗ lực của Ukraine nhằm đẩy lùi bước tiến của quân đội Nga.
Ở thành phố Mariupol, miền nam Ukraine đang đối mặt với nhiều khó khăn.
Trước đó ngày 4 tháng 4, Tổng thống Ukraine đã ký sắc lệnh thành lập phái đoàn đàm phán với Nga về đảm bảo an ninh.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị bày tỏ hy vọng Nga và Ukraine sẽ tiếp tục tiến hành các cuộc đàm phán.
Cho đến khi đạt được một thỏa thuận ngừng bắn.